Theo báo cáo của nhà máy thủy điện Hố Hô, mức nước lòng hồ hiện ở 61,3 m, dung tích phòng lũ dự trữ còn 17 triệu mét khối. Với lượng mưa khoảng 100 ml, sức chứa của đập thủy điện vẫn ở ngưỡng an toàn. Để thông tin đến quý vị và các bạn những diễn biến mới nhất của cơn bão số 10, chúng tôi đã có liên hệ với ông Lê Thanh Hải, Phó Tổng Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, người đang có mặt tại tỉnh Hà Tĩnh, một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nhất bởi cơn bão này. Thưa ông Lê Thanh Hải có mặt tại hiện trường ngay lúc này, ông nhận định như thế nào về ảnh hưởng cũng như là sức tàn phá của cơn bão số 10 ạ? Alo, vâng, xin chào các quý thính giả của truyền hình nhân dân. Tôi đang ở Anh và gần cảng Vũng Áng, trong một cái đồn biên phòng, nơi mà các cư dân ở ven biển đang vào đây để trú ngụ. Các quý vị cũng nghe thấy cái tiếng gió rít, bão đã ảnh hưởng trực tiếp gây ra gió mạnh đối với 4 tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị. Và huyện Kỳ Anh ở đây là nơi mà chúng tôi chứng kiến có lẽ là gió phải giật mạnh lên đến cấp 11, cấp 12 và gió trung bình thì cũng phải đến cấp 9, cấp 10. Gió rất mạnh, cây cối đổ thì tương đối nhiều. Và tại đảo Cồn Cỏ ấy, thì cũng đã ghi nhận được cái gió cấp 11 giật lên đến cấp 14 và cư dân và bộ đội của ta ở trên đảo đã phải sơ tán trong cái hầm trú ẩn sau khi mà cơn bão đi qua. Sau một thời gian rất cũng khá lâu chúng ta mới gặp được một cái cơn bão có cái sức gió mạnh như thế này và phạm vi ảnh hưởng rất rộng như này. Vâng, với tính chất đặc biệt của cơn bão số 10 thì xin ông cho biết là những ảnh hưởng tiếp theo của cơn bão này sẽ như thế nào ạ? Vâng, theo chúng tôi thì hiện nay thì mưa lớn đang tập trung ở 3 tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế trong đêm qua và cho đến thời điểm này. Và hai ba tỉnh còn lại như Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh thì cũng chỉ mới có mưa vừa và một số nơi mưa to thôi. Nhưng mà theo chúng tôi thì cái mưa lớn sẽ tập trung xảy ra vào chiều và đêm nay. Dọc các tỉnh này, đặc biệt là vùng núi của các cái tỉnh miền Trung này thì có rất nhiều các hồ thủy điện, các hồ chứa, nên là cần phải lưu ý cho điều hành, điều tiết ở đấy cho nó hợp lý. Và một số các cái hồ chứa nước thủy lợi thì cũng cần phải lưu ý vì đây là lượng mưa rất lớn. Chúng tôi dự kiến cái lượng mưa của cả đợt do cơn bão này cỡ từ 200 cho đến 400 mm và một số nơi có thể lên đến 500 mm. Đây là cái lượng cũng tương đối. Và cơn bão đi qua thì sau cơn bão ấy, thì có cái gió đông nam cũng tương đối mạnh, nên là kết hợp với thủy triều cường thì có thể sẽ có những cái ảnh hưởng nhất định đối với vùng ven biển, đặc biệt là những cái đê ven biển. Đây là những điểm mà hết sức quan trọng. Và một điểm nữa là cái tình hình diễn biến của mưa nó sẽ còn lan rộng sang phía Nước bạn Lào và gây ra một đợt mưa lớn cho lưu vực sông Mekong, góp phần lên cái lũ tại đồng bằng sông Cửu Long trong nửa tháng nữa, vào cuối tháng 9 này nữa. Tức là cái hậu quả của cơn bão này rất là dài. Vâng, xin cảm ơn ông. Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật tình hình hậu quả do bão số 10 gây ra tại các địa phương. Trưa nay do ảnh hưởng của cơn bão này tại nhiều khu vực.
Theo thống kê tính đến thời điểm 16 giờ chiều nay, ở hai huyện Đắk Rông và Gio Linh có hơn 100 ngôi nhà bị hư hỏng.
Trong đó có 5 nhà ở huyện Đắk Rông bị sập hoàn toàn, 95 ngôi nhà trong đó có trường mầm non A Vương, xã Tà Rụt bị tốc mái.
Tại các xã của huyện Vĩnh Linh như Vĩnh Thạnh, Vĩnh Thái và Vĩnh Kim có hơn 100 nhà dân bị tốc mái, hàng nghìn cây cao su bị gãy đổ.
Mưa lớn trên diện rộng, tập trung trong thời gian ngắn đã làm ngập một số tuyến đường giao thông nông thôn.
Tuyến đường 558A, nước vượt cầu tràn Ba Lòng hơn 2 mét.
Tuyến đường vào trung tâm xã Ba Nang bị ngập, chia cắt nhiều điểm, nước vượt ngưỡng tràn 2,5 mét.
Hiện tỉnh Quảng Trị chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo chính quyền các địa phương khẩn trương lo cho dân có nơi tránh trú bão an toàn nhất.
Được chủ quan lơ là, đặc biệt sau bão thường xảy ra lũ nên phải hết sức chủ động phòng chống bão và lũ quét.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Hà Tĩnh, nhiều hộ dân hiện đang trú bão tại các trường trung học cơ sở xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã đến động viên và tặng mì tôm nước uống cho bà con trú bão.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối về người cho nhân dân trong siêu bão số 10, đêm qua và sáng nay, ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Ủy ban nhân dân huyện Lộc Hà đã triển khai với Ban Chỉ huy quân sự huyện và lực lượng dân quân cùng các phương tiện tổ chức di rời được trên 1.700 hộ gia đình.
Với hơn 4.300 nhân khẩu, đến các trường tiểu học và trung học cơ sở được xây dựng kiên cố để tránh trú bão.
Trong đó tập trung vào những xã trọng điểm như xã Thịnh Lộc, Thạch Kim, Hộ Độ, Thạch Bằng và Ích Hậu.
Đến nay, lực lượng vũ trang tỉnh Hà Tĩnh đã di rời được trên 7.000 hộ dân với hơn 32.000 nhân khẩu đến tránh trú bão.
Tại các công trình được xây dựng kiên cố như trường học, ủy ban nhân dân các xã.
Hiện nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh đang tổ chức phương tiện, lực lượng tiếp tục di rời các hộ dân có nguy cơ mất an toàn do siêu bão đến nơi an toàn.
Ngoài ra, lực lượng vũ trang các huyện cũng đang tích cực giúp dân kéo tàu thuyền vào trong đê để tránh trú bão.
Tổ chức chằng buộc nhà cửa và chuẩn bị phương tiện, lực lượng để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả do siêu bão gây ra.
Trong chiều nay, bão số 10 cũng đã ảnh hưởng trực tiếp đến đảo Cát Hải, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng, gây ra gió to cấp 8, giật cấp 9.
Đảo Cát Bà và huyện đảo Cát Hải gần như là bị cô lập do mọi phương tiện tàu thuyền đã bị cấm hoạt động từ ngày hôm qua.
Tại các xã An Lộc, Tiến Lộc, Hải Lộc, Hoàng Châu, Văn Phong của huyện Cát Hải, sóng.
Các lực lượng biên phòng, công an, bộ đội, dân quân tự vệ đã khẩn trương xuống khu vực dân cư bị ngập lụt.
Hỗ trợ người dân kê cao các vật dụng, đồ dùng sinh hoạt gia đình, sơ tán trẻ em, người già, phụ nữ.
Tại đây gió to cấp 5, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, thủy triều đang lên.
Do ảnh hưởng của bão, sáng nay tuyến phà Bến Gót - Cái Viềng đã ngừng hoạt động để bảo đảm an toàn.
Các phương tiện tham gia giao thông trên cầu Tân Vũ, Lạch Huyện bị hạn chế đi lại.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão huyện, đến 9 giờ sáng ngày 15 tháng 9.
Có tổng số 1.051 phương tiện trong và ngoài huyện đã về nơi tránh trú an toàn.
Tổng số khách lưu trú lại đảo 1.150 người đã được bố trí nơi an toàn.
Cơn bão số 10 đã gây ra rất nhiều thiệt hại cho các tỉnh miền Trung chỉ trong vòng gần 12 giờ qua.
Và dự báo trong 6 đến 12 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thượng Lào.
Bão số 10 là cơn bão được đánh giá có sức tàn phá mạnh, khiến nhà cửa bị hư hỏng nặng.
Ruộng vườn tan hoang, nhân dân miền Trung đang phải oằn mình chống chọi với bão.
Theo thống kê sơ bộ đã có 7 người chết và mất tích, trên 50.000 ngôi nhà bị tốc mái và ngập nước.
Trong đó hai tỉnh bị thiệt hại nặng nề nhất là Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, theo thống kê sơ bộ, hàng nghìn hecta đất ở các huyện ven biển.
Bị ngập sâu do triều cường dâng cao. Khu vực đê Đồng Muối, Châu Hạ.
Xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh bị vỡ.
Hiện đã có gần 2.000 ngôi nhà bị tốc mái, trên 3.000 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước.
Có nơi ngập từ 60 đến 70 cm và tiếp tục dâng cao do ảnh hưởng của bão.
Gần 90% hoa màu bị ngập trong nước. Các dự án xây dựng lớn như cầu đường.
Đê điều kênh mương bị hư hỏng nặng.
Tại tỉnh Quảng Bình, đến chiều ngày 15 tháng 9, theo thống kê sơ bộ.
Toàn tỉnh đã có trên 49 ngôi nhà bị tốc mái và ngập sâu trong nước.
Bảy người chết và bị thương, ước tính thiệt hại ban đầu gần 1.800 tỷ đồng.
Bão số 10 kèm theo mưa lớn với vùng ảnh hưởng rộng.
Nên con số thiệt hại chắc chắn sẽ còn tăng cao hơn.
Nhất là sau bão sẽ là lũ dâng cao do mưa và xả lũ của các hồ chứa.
Vì vậy, các phương án sơ tán và đảm bảo an toàn cho người dân.
Đang được các địa phương ưu tiên hàng đầu.
Thưa quý vị, và trong chiều nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Đã dẫn đầu đoàn công tác cùng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã trực tiếp chỉ đạo điều hành công tác ứng phó với cơn bão số 10.
Tại vùng mắt bão Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong một ngày trực tiếp chỉ đạo tại tâm bão Hà Tĩnh.
Phó Thủ tướng và đoàn công tác đều khẳng định.
Đây là cơn bão nặng nề chưa từng có, sức tàn phá khủng khiếp.
Hàng nghìn ngôi nhà bị sập hoặc tốc mái.
Gần 90% hoa màu ngập nước.
Các dự án xây dựng lớn như cầu đường, đê điều, kênh mương bị hư hỏng nặng.
Một số vùng ven biển, nước biển tràn vào khiến hàng nghìn ngôi nhà bị ngập.

Suốt 5-6 tỉnh từ Huế trở ra và với một cái lượng mưa rất lớn, có những cái điểm tới 200, thậm chí có những điểm tới 300.
Và cái điểm thứ tư nữa, cái cơn bão này nó nguy hiểm chỗ là đúng lúc triều cường cao nhất trong năm và trong tháng này.
Chính vì thế do đó là đã bước đầu gây tác hại.
Riêng tại huyện Kỳ Anh, nơi mắt bão đi qua, đa số người dân đều cho rằng.
đây là cơn bão khủng khiếp nhất từ năm một nghìn chín trăm chín mươi trở lại đây
1990 trở lại đây.
Nhà cửa tan hoang, nước phủ trắng đồng, hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái, cây cối gãy đổ ngổn ngang.
Hàng nghìn hecta nuôi trồng thủy sản mất trắng, rừng nguyên liệu thiệt hại gần 50% sau bão số 10 đổ bộ vào đất liền.
Cuộc họp do Phó Thủ tướng chủ trì tại thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng cho rằng.
Chứng kiến cơn bão đi qua các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay mới thấy được sức tàn phá khủng khiếp của thiên tai bão lũ.
Người dân miền Trung năm nào cũng phải đối mặt với bão lũ.
Nhiều gia đình vừa kịp vực được kinh tế gia đình đã bị bão tàn phá.
Sau bão, có lẽ hậu quả còn nặng nề hơn cả trong bão.
Trung vào để khắc phục hậu quả. Một mặt là không chủ quan, vẫn tiếp tục phải rà soát lại tất cả để đảm bảo là mặc dù gió không còn lớn nhưng mà không để thiệt hại về tính mạng cho người dân. Đấy, để đảm bảo như thế, để đảm bảo an toàn cho người dân và người dân hết sức thận trọng khi mà đi ra ngoài đường, ra khỏi nhà, khỏi công trình, đảm bảo an toàn cho người dân, cho các thiết bị, rồi các phương tiện giao thông vân vân thì đảm bảo.
Đấy, vấn đề thứ nhất là yêu cầu như vậy.
Vấn đề thứ hai là đề nghị các đồng chí là khi mà hết bão là phải tập trung vào việc khắc phục hậu quả.
Vâng, khắc phục hậu quả, tập trung vào sửa chữa nhà cửa cho người dân.
Thăm hỏi những gia đình bị thiệt hại nhiều.
Hỗ trợ người dân nếu những hộ nào mà bị đói.
Bị đói về lương thực, về thực phẩm, về thuốc men chữa bệnh, vân vân.
Và sau cơn bão này phải tập trung xem những vùng nước ngập lớn thì mà có nguy cơ ô nhiễm.
Thì chúng ta phải có những biện pháp để vệ sinh phòng dịch.
Ngày hôm nay, dù bão đã tan, thế nhưng những đợt mưa vẫn còn tiếp tục diễn ra trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Bắt đầu từ ngày mai, với trách nhiệm là tư lệnh trưởng của ngành nông nghiệp.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân.
Cường đề nghị các địa phương cùng bà con nhân dân chung tay chung sức để từng bước khắc phục hậu quả sau bão.
Cái biện pháp tập trung tiếp theo của chúng ta hiện nay.
Cái số 1 là tiếp tục phải giữ được cái mục tiêu an toàn cho dân và cho tất cả.
Không chỉ người dân ở đây mà người dân chung quanh khu vực khi tham gia khu vực này.
Cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ tập trung vào khắc phục những công trình thiết yếu về hạ tầng, đặc biệt là điện.
Điện thì hiện nay như thế là Quảng Bình là mất trên diện rộng.
Thế rồi viễn thông cũng mất, do đó không có liên lạc được và không có điện để chỉ đạo các biện pháp khắc phục.
Cái thứ ba là tổ chức khắc phục những thiệt hại về tài sản của nhân dân từ.
Từ mái nhà cho đến các thiệt hại khác là chúng ta phải tập trung khắc phục.
Và cái thứ tư nữa, chúng ta rà soát thống kê để trên cơ sở đó có cái chính sách hỗ trợ cho người dân sớm vượt qua cái này.
Và một cái điểm nữa là sau bão thì chúng ta phải tập trung các biện pháp chỉ đạo để đảm bảo sức khỏe.
Không để dịch bệnh xảy ra cho gia súc.
Dịch bệnh xảy ra cho con người, đây là những biện pháp thì chúng tôi chiều nay là sẽ họp với tỉnh thống nhất.
Đề ra những cái biện pháp chung để tiếp tục tập trung chỉ đạo từ nay cho đến sau khi cơn bão cũng như một cái giai đoạn dài sau đó nữa.
Với diễn biến thời tiết bất thường như hiện nay, mới trung tuần tháng 9 năm 2017 đã có 10 cơn bão.
Do vậy, từ nay đến cuối năm có thể sẽ còn có những cơn bão khác.
Vì vậy, công tác khắc phục hậu quả bão số 10 là trọng tâm.
Nhưng bà con cũng không chủ quan khi có những cơn bão khác sẽ đổ bộ vào Việt Nam trong năm 2015.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện trước ảnh hưởng của bão.
Hôm nay, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã ra công điện khẩn về việc xả trạm thu phí đường bộ.
Phục vụ cho công tác ứng phó với bão số.
Nội dung công điện yêu cầu các cơ quan đơn vị gồm Cục Quản lý Đường bộ 2.
Các sở giao thông vận tải Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Các nhà đầu tư dự án BOT đường bộ thực hiện nội dung sau.
Cục Quản lý Đường bộ 2 chủ trì phối hợp với các đơn vị lực lượng.
Thực hiện phương án phân luồng giao thông cho các phương tiện vận tải hành khách.
hàng hóa lưu thông, phối hợp với các sở giao thông vận tải và các bến xe.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra các phương tiện trước khi xuất bến.
Kiên quyết không cho những phương tiện xuất bến khi bão số 10 đổ bộ vào.
Chỉ đạo lực lượng thanh tra đường bộ phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các nhà đầu tư dự án bot đường bộ, xả trạm thu phí đường bộ.
Khi có mưa to gió lớn để phục vụ di dân, các phương tiện đi tránh bão.
Và vận tải hành khách, hàng hóa, giám sát việc xả trạm và đóng trạm thu phí.
Các nhà đầu tư dự án bot đường bộ lên kế hoạch phòng chống thiên tai.
Theo chức năng nhiệm vụ nhằm mục tiêu bảo đảm an toàn, an ninh.
Trong các đoạn tuyến quản lý và các trạm thu phí đường bộ.
Thực hiện việc xả trạm khi có yêu cầu của Cục Quản lý Đường bộ 2.
Để phục vụ di dân, các phương tiện đi tránh bão và vận tải hành khách hàng hóa.
Trường hợp có những phương tiện, đặc biệt là hành khách buộc phải dừng ở lại.
Các trạm thu phí đường bộ do không thể tiếp tục lưu thông trong bão lũ.
Đề nghị các nhà đầu tư dự án BOT đường bộ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Của địa phương, bảo đảm an toàn trật tự cho các phương tiện hành khách và hàng hóa.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 14 tháng 9 đã xảy ra một vụ sạt lở đất.
Vùi lấp và trôi trượt toàn bộ ngôi nhà cùng tài sản bên trong.
Của gia đình anh Phàn Văn Sinh ở thôn Ông Thượng, xã Nậm Ti, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Theo anh Phan Văn Sinh.
Rạng sáng nay trời mưa rất to, đang ngủ gia đình anh nghe thấy tiếng nổ lớn.
Anh và vợ vừa kịp chạy ra ngoài thì cả đống đất từ trên tà luy tràn xuống.
Vùi lấp căn nhà anh, toàn bộ tài sản của gia đình bị nước cuốn trôi hết.
Rất may khi xảy ra sạt lở, các con của gia đình anh ngủ lại tại trường học.
Nên không có gì thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Chủ tịch UBND huyện Hoàng Su Phì cũng đã trực tiếp đến thăm hỏi.
Động viên và hỗ trợ 20 triệu đồng để gia đình anh sớm ổn định cuộc sống.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị các bộ trưởng doanh nghiệp nhỏ và vừa APEC lần thứ 24.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Hội nghị Bộ trưởng Doanh nghiệp nhỏ và vừa lần thứ 24 là một trong những hội nghị bộ trưởng.
Chuyên ngành quan trọng nhất trong khuôn khổ hợp tác APEC.
Để thực hiện mục tiêu nâng cao năng lực cạnh tranh, sáng tạo của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các quốc gia cần hợp tác thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp nhằm tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Tiếp cận thị trường, tham gia sâu hơn vào các chuỗi giá trị toàn cầu, thuận lợi hóa môi trường kinh doanh.
Cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa, siêu nhỏ thông qua tiếp cận thuận lợi công nghệ.
Trình độ quản lý tiên tiến và hỗ trợ nâng cao năng lực thông qua đào tạo, tư vấn và kết nối kinh doanh.
Đẩy mạnh tinh thần kinh doanh APEC trong kỷ nguyên số, thúc đẩy doanh nghiệp.
Khởi nghiệp và tăng cường đạo đức kinh doanh, phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp bền vững và thân thiện.
Để thúc đẩy tinh thần đổi mới sáng tạo cho doanh nghiệp nhỏ và vừa trong khu vực.
Đề cao vai trò lãnh đạo của phụ nữ.
Với sự tham gia và cam kết mạnh mẽ của các bộ trưởng, Hội nghị Bộ trưởng Doanh nghiệp nhỏ và vừa lần thứ 24.
Sẽ là những phiên thảo luận tích cực và hiệu quả thông qua sáng kiến chung của Hội nghị Bộ trưởng Doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa APEC lần thứ 24 về thúc đẩy doanh nghiệp khởi nghiệp và chiến lược phát triển doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa xanh, bền vững và sáng tạo để báo cáo lên hội nghị các nhà lãnh đạo cao cấp APEC hai nghìn.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tổng kết đánh giá kết quả.
Triển khai các lớp bồi dưỡng dự nguồn cán bộ cấp cao.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Học viện.
Qua thống kê từ năm 2013 đến nay, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức 6 lớp bồi dưỡng.
Dự nguồn cán bộ cao cấp với 511 học viên, trong đó 280 đồng chí là cán bộ khối ban, bộ, ngành trung ương.
Đồng chí là cán bộ cấp tỉnh, 100% số học viên các lớp dự nguồn cao cấp công tác tại các địa phương.
được bầu và được tổ chức
Vào Ban Chấp hành Tỉnh ủy, Thành ủy, 45 trong 61 đồng chí đắc cử Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy khóa này.
Đều là học viên của các khóa nguồn cao cấp nhiệm kỳ Đại hội 11. Đặc biệt, 114 trên 511 đồng chí học viên.
Đã trở thành Ủy viên Trung ương tại Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá hội nghị là một bước quan trọng.
Trong công tác chuẩn bị cho việc đào tạo bồi dưỡng cán bộ dự nguồn chiến lược khóa 13.
Và các khóa sau.
Về phương hướng tổ chức các lớp dự nguồn trong thời gian tới, đồng chí đề nghị cần bám sát nội dung.
Trong văn kiện Đại hội 12 và các nghị quyết Hội nghị Trung ương khóa 12 của Đảng.
Trong đó, quan tâm làm sâu sắc hơn những giá trị cốt lõi các vấn đề lý luận của chủ nghĩa.
Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh và gắn với sự vận động của thực tiễn khách quan.
Đồng thời, cần chú ý nâng cao tính thực tiễn cho nội dung chương trình bồi dưỡng.
Nghiên cứu, bổ sung, cập nhật những kiến thức mới.
Những tình huống, vấn đề phát sinh đã diễn ra trong quá trình lãnh đạo đất nước.
Địa phương và cách thức xử lý, giải quyết những vấn đề đó để học viên tham khảo, rút kinh nghiệm.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ.
Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về công tác giải quyết.
Khiếu nại tố cáo năm hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
trong phiên họp chiều nay các báo cáo đã đặt ra những báo cáo
Của Chính phủ được đánh giá là đã phản ánh khá toàn diện về tình hình nguyên nhân phát sinh khiếu nại.
Tố cáo cũng như hạn chế tồn tại trong công tác tiếp công dân.
Đồng thời đề ra giải pháp nhằm góp phần nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các ý kiến cũng cho rằng báo cáo của chính phủ chưa tập trung phân tích đánh giá sâu sắc.
Về kết quả và chất lượng công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Nhất là đánh giá phân tích nguyên nhân tăng giảm các số liệu kết quả xử lý trách nhiệm người đứng đầu.
Nơi có vi phạm các quy định về công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Vì vậy, các đại biểu cũng đề nghị báo cáo cần phân tích đánh giá sâu sắc hơn nữa.
Về tình hình khiếu nại tố cáo trong những năm qua.
Nhất là về tình trạng lợi dụng khiếu nại tố cáo gây mất an ninh trật tự.
Kiến nghị Chính phủ cần tập trung chỉ đạo các bộ ngành tập trung rà soát tồn tại.
Bất cập của các chính sách pháp luật, nhất là pháp luật về đất đai, tài nguyên môi trường.
Và một số lĩnh vực khác phát sinh nhiều khiếu nại tố cáo.
Để kịp thời bổ sung và kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn phụ nữ Việt Nam Lào Campuchia.
Xây đắp quan hệ hữu nghị, hợp tác, góp phần thực hiện mục tiêu phát triển bền vững đến năm hai nghìn ba mươi.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã đến dự.
Diễn đàn là tiếng nói đoàn kết giữa phụ nữ ba nước Việt Nam.
Lào, Campuchia, nơi đại biểu chia sẻ những bài học kinh nghiệm quý.
Cũng như các giải pháp tăng cường hợp tác giữa hội phụ nữ ba nước.
Nội dung quan trọng tại diễn đàn là tìm giải pháp về vấn đề bình đẳng giới thực chất.
Đây là mục tiêu chính hướng đến phát triển bền vững.
Phó Thủ tướng Chính phủ Phạm Bình Minh đánh giá cao chủ đề của diễn đàn.
Nâng cao vai trò của phụ nữ ba nước trong việc vun đắp quan hệ hữu nghị hợp tác.
Đặc biệt hướng đến phát triển bền vững năm 2030 của cả cộng đồng ASEAN.
Diễn đàn tìm ra các giải pháp ứng phó phù hợp với thách thức hiện nay.
Về việc xóa bỏ định kiến giới, bảo đảm việc làm, tạo thuận lợi cho phụ nữ.
Trẻ em gái ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa có điều kiện phát triển tốt nhất.
Qua đó, phụ nữ ba nước đóng góp bình đẳng cho các vấn đề phát triển kinh tế xã hội.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Campuchia, ngày 14 tháng 9, đoàn công tác liên ngành.
Do Thứ trưởng Ngoại giao Vũ Hồng Nam dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Con Pông Chơ Năng.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Vũ Hồng Nam cho rằng với lợi thế là một tỉnh giáp biển hồ.
Hồ nước ngọt lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á. Tỉnh Kompong Chhnang có tiềm năng to lớn.
Phát triển nghề nuôi trồng thủy sản. Trong khi đó, Việt Nam lại có kỹ thuật và kinh nghiệm.
Trong lĩnh vực này, nên hai nước có thể thúc đẩy phát triển hợp tác, góp phần hỗ trợ Campuchia.
Đạt ba mục tiêu: phát triển kinh tế, ổn định dân cư và bảo vệ môi trường.
Tỉnh trưởng Chua Chan Đươn đánh giá cao sự quan tâm, hỗ trợ của một số tỉnh kết nghĩa của Việt Nam.
Trong thời gian qua, mong muốn thời gian tới phía Việt Nam đẩy mạnh đầu tư, hỗ trợ hơn nữa.
Đối với tỉnh Kompong Chhnang nói riêng và đất nước Campuchia nói chung.
Qua đó thúc đẩy phát triển quan hệ hợp tác song phương.
Trước đó, sáng cùng ngày, đoàn công tác liên ngành do Thứ trưởng Ngoại giao Vũ Hồng Nam dẫn đầu.
Đã đến thăm và tặng hơn 800 xuất quà cho Việt kiều và người dân Campuchia.
Có hoàn cảnh khó khăn ở huyện Boribo, tỉnh Kompong Chhnang.
Sẽ diễn ra từ ngày 23 đến ngày 29 tháng 9 tại Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn huyện vùng cao này đã có sự chuẩn bị chú đáo.
Để đón tiếp du khách.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Với một ngôi nhà sàn với 6 phòng riêng và một phòng tập thể.
Có thể đáp ứng nhu cầu ngủ nghỉ cho 35 đến 40 du khách.
Đây là năm thứ hai, gia đình chị Giàng Thị Gừ ở bản La Pán Tẩn, xã La Bán Tẩn.
Tổ chức đón du lịch đến tìm hiểu, khám phá về vẻ đẹp tự nhiên của những thửa ruộng bậc thang.
Cũng như tìm hiểu về văn hóa của đồng bào dân tộc Mông.
Trong ăn ngủ thì em cũng đã chuẩn bị.
Bị phòng ngủ thì chuẩn bị sạch sẽ, ăn uống thì cũng tùy tùy khách thôi.
Có khách theo nhu cầu họ thích ăn những món về xôi thì bọn em sẽ chuẩn bị như thế.
Còn các cái món ăn lạ của mình, của dân tộc bọn em thì bọn em sẽ chuẩn bị theo đúng cái nhu cầu của khách.
Cùng với các nhà nghỉ du lịch cộng đồng thì đối với các nhà nghỉ khách sạn khác.
Công tác chuẩn bị cũng được thực hiện khá chú đáo.
Tuy số lượng khách đặt phòng đông nhưng các nhà nghỉ khách sạn cam kết không tăng giá phòng trong dịp lễ hội.
Hiện tại trên địa bàn huyện có trên 30 nhà nghỉ khách sạn với trên 400 phòng phục vụ du khách.
Với việc chuẩn bị chú đáo về cơ sở vật chất là đáp ứng đủ nhu cầu lưu trú của du khách.
Sẽ góp phần để huyện vùng cao Mù Cang Chải sẵn sàng quảng bá.
Giới thiệu về quê hương, con người, tiềm năng thế mạnh và bản sắc văn hóa của nhân dân các dân tộc đến các du khách trong và ngoài nước.
Thông qua các hoạt động lễ hội.
Trong tuần văn hóa danh thắng quốc gia ruộng bậc thang năm 2015.
Chiều qua, triển lãm Việt Nam qua ảnh đơn sắc xanh của nhà nhiếp ảnh người Pháp Julia Vola đã khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm đã thu hút đông đảo những người yêu nghệ thuật nhiếp ảnh đến tham dự.
Triển lãm trưng bày 30 tác phẩm được chọn lọc từ những tấm ảnh về phong cảnh và con người Việt Nam mà tác giả yêu thích.
Đây là thành quả công cuộc khám phá Việt Nam trong nửa thập kỷ qua ống kính máy ảnh.
Những chuyến công tác.
Với cương vị một người lữ khách và cũng là cư dân của đất nước Việt Nam của Julia.
Với bộ ảnh này, Julia chọn kỹ thuật in ảnh đơn sắc xanh từ thế kỷ 19.
Kỹ thuật được sử dụng với chủ ý dùng cho các ghi chú, biểu đồ và bản vẽ kỹ thuật.
Những bức ảnh này được in hoàn toàn thủ công bằng tay với rất nhiều công đoạn khá tỉ mỉ.
Những bức ảnh với hình thức đơn sắc theo một cách nào đó chính là những bản vẽ về đất nước và con người Việt Nam.
Sự đơn giản mà sâu sắc mang đến một sắc thái kỳ ảo cho những bức hình.
Sau gần nửa năm phải tạm dừng thi công vì phát hiện tình trạng lợi dụng dự án bơm cát.
Tại biển Cửa Đại, thành phố Hội An để trục lợi.
Mới đây, Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã quyết định.
Tiếp tục triển khai dự án nạo vét, bảo đảm giao thông khu vực biển Cửa Đại.
Và để tránh xảy ra tình trạng tiêu cực, các cơ quan chức năng đã phối hợp tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát quá trình nạo vét cát tại khu vực này.
vào cuối năm hai nghìn mười sáu
Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An.
Đã phối hợp triển khai hai dự án nạo vét và bơm cát tạo bãi để phục hồi bãi biển Cửa Đại.
Tuy nhiên, đến tháng 3 năm 2017, các cơ quan chức năng ở thành phố Hội An phát hiện một số tàu.
Đã lợi dụng dự án để hút cát mang đi nơi khác bán.
Nên quyết định tạm dừng việc nạo vét để điều tra xử lý.
Chúng tôi ở đây là những người có trách nhiệm của Hội An này.
Chúng tôi phải quản lý, phải giám sát, phải làm thật kỹ.
Và bất kỳ một hành vi nào mà vi phạm pháp luật về việc mà vận chuyển cát ra khỏi dự án.
Là chúng tôi đề nghị cơ quan pháp luật xử lý ngay.
Sau gần nửa năm tạm dừng thi công, mới đây dự án đã bắt đầu triển khai trở lại.
Ngay khi bắt đầu hoạt động, các tàu hút cát đã được yêu cầu lắp đặt thiết bị giám sát hành trình để theo dõi.
Đồng thời để bảo đảm an toàn và quản lý tốt các phương tiện thi công.
Chỉ huy đồn biên phòng Cửa Đại đã yêu cầu tất cả các phương tiện phải neo đậu ngay khu vực gần trạm kiểm soát để tiện theo dõi, tránh tình trạng.
Lút hoạt động vào ban đêm. Ủy ban nhân dân thành phố Hội An yêu cầu các cơ quan chức năng ở địa phương bố trí cán bộ nhân viên.
Tiến hành kiểm soát việc đổ thải tạo bãi ở khu vực bãi biển Cửa Đại.
Cái thứ nhất là yêu cầu các cái phương tiện phải hoạt động đúng giờ.
Thời gian bắt đầu từ 5 giờ cho đến 17 giờ.
Khi hoạt động xong, sau 17 giờ tất cả các phương tiện phải vào bến neo đậu.
Cái thứ hai nữa, yêu cầu tất cả các phương tiện.
Do.
Nạo vét phải có gắn thiết bị nhận dạng để chúng tôi tiến hành theo dõi.
Theo dõi 24/24 về các phương tiện khi vào đổ cái lượng cát này vào bãi tắm.
Thì có ghi thời gian cụ thể, số micro của từng phương tiện.
Thời gian của từng ngày, bao nhiêu phương tiện.
Mỗi phương tiện là trong một ngày là đổ bao nhiêu chuyến.
Trên cơ sở đó phối hợp với các ngành chức năng để có sự phối hợp trong cái việc giám sát.
Theo kế hoạch, trong đợt triển khai dự án.
Lần này, Cục Đường thủy nội địa Việt Nam sẽ triển khai nạo vét hơn 112.000 mét khối cát.
Tại khu vực bãi cạn của cửa biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Số lượng cát nạo vét sẽ được đưa vào đồ thải nhằm tạo bãi cho khu vực bãi tắm công cộng.
Đây là một trong những phương án nhằm góp phần ngăn chặn tình trạng sạt lở.
Và phục hồi bãi biển Cửa Đại khi mùa mưa bão đang tới gần.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ sẽ sát cánh với Anh trong quá trình Brexit.
EU thiệt hại hơn 100 tỷ đô la Mỹ do trừng phạt Nga.
Mỹ sẽ là một đồng minh vững vàng của nước Anh trong quá trình nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson trong khuôn khổ chuyến thăm nước Anh lần thứ hai kể từ khi ông nhậm chức.
Phát biểu trong cuộc họp báo chung tại thủ đô London với người đồng cấp nước chủ nhà Boris Johnson.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã nhấn mạnh Anh là một người bạn đáng tin cậy của Mỹ và Mỹ sẽ ở bên cạnh Anh trong quá trình đàm phán rời khỏi EU.
Trong bối cảnh Brexit đem đến những thách thức đặc biệt cho người dân Anh.
Hãy nhớ rằng các bạn có một đồng minh vững chắc là Mỹ và chúng tôi sẽ sát cánh cùng đồng minh của mình khi tiến trình Brexit được định hình.
Chúng tôi mong muốn tiếp tục mối quan hệ lâu dài này.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng cho biết hai bên đã thảo luận về một loạt các vấn đề nóng trong khu vực và thế giới hiện nay.
Như tình hình ở Iran, Libya, khủng hoảng trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng trong khuôn khổ của chuyến thăm, Ngoại trưởng Tillerson đã có cuộc gặp với Thủ tướng nước chủ nhà Theresa May.
Trong đó nhấn mạnh tầm quan trọng của thỏa thuận Iran với sự ổn định của khu vực.
Cũng như thảo luận về tình hình Syri một khi cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng kết thúc.
Kể từ khi áp đặt các biện pháp trừng phạt Nga vào năm 2014, nền kinh tế của Liên minh châu Âu đã chịu thiệt hại hơn 100 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, tổng thiệt hại của nền kinh tế Nga chỉ ở mức là 55 tỷ đô la Mỹ.
Đây là kết luận được đưa ra trong bản báo cáo đặc biệt của Liên Hợp Quốc về tác động tiêu cực của những biện pháp trừng phạt đơn phương.
Theo bản báo cáo, những biện pháp trừng phạt Nga là phản tác dụng bởi quá trình toàn cầu hóa khiến những biện pháp trừng phạt tác động đến cả chính những quốc gia khởi xướng.
Tuy nhiên, các biện pháp trừng phạt có thể là nguyên nhân làm tổng sản phẩm quốc nội GDP của Nga trong giai đoạn
Trung bình ở mức tối đa 1.
Mặc dù trong bối cảnh bị bao vây trừng phạt và giá dầu mỏ sụt giảm mạnh.
Song chính phủ Nga thực hiện được chính sách kinh tế hiệu quả và thích nghi với thực tế mới.
Điều đáng nói, gói các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ đối với Nga sẽ khiến thiệt hại trở nên trầm trọng hơn.
Theo kết quả thăm dò ý kiến của công ty Đức hoạt động tại Nga, các biện pháp trừng phạt Nga thúc đẩy lợi ích của Mỹ.
Họ kêu gọi EU và chính phủ Đức cần có những biện pháp cần thiết để bảo vệ lợi ích của các doanh nghiệp châu Âu nói chung và doanh nghiệp Đức nói riêng.